Trong ngày 12 tháng 9, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ hai bé trai tử vong dưới ao nước trên địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Trước đó, chiều ngày 11 tháng 9, chị Lê Thị Câm Bọ gọi điện về nhà cho hai con là cháu Lê Hữu Tài, 15 tuổi, Lê Hữu Tính, 10 tuổi nhưng không được, nên nhờ hàng xóm qua kiểm tra.
Do không thấy hai bé trai ở nhà nên mọi người chia nhau đi tìm.
Phát hiện ở khu vực ao nước cạnh nhà chị Bọ nổi lên chiếc dép, nghi hai bé bị đuối nước nên người dân gọi cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh đến hỗ trợ.
Tối cùng ngày, cảnh sát tìm thấy thi thể hai bé trai. Hiện vụ việc đang được điều tra, xử lý theo quy định.